Xin được chuyển sang những tin tức COVID-19 trên trường quốc tế.
Theo nghiên cứu mới trên trang medRxiv, các bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron phục hồi nhanh hơn.
Và được xuất viện sớm hơn các bệnh nhân nhiễm Delta, tuy nhiên số ca mắc Omicron bị tái nhiễm lại nhiều hơn.
Nghiên cứu mới đăng trên trang y tế medRxiv cho thấy biến thể Omicron gây ra các triệu chứng nhẹ hơn.
So với các biến thể trước đó của virus SARS-CoV-2, nguy cơ phải điều trị tích cực giảm 74.
Trong khi nguy cơ tử vong giảm 91.
Bên cạnh đó, các bệnh nhân nhiễm Omicron phục hồi nhanh hơn và được xuất viện sớm hơn các bệnh nhân nhiễm Delta.
Đó là kết quả nghiên cứu dựa trên dữ liệu của các ca mắc COVID-19 tại hệ thống chăm sóc y tế Kaiser Permanente.
Ở Nam California, Mỹ từ ngày 30 tháng 11 năm 2021 cho đến ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Số liệu cho thấy người nhiễm Omicron ở độ tuổi 20 đến 30 tuổi nhiều hơn so với người nhiễm Delta ở độ tuổi này.
Bên cạnh đó, các ca nhiễm Delta hầu hết ở khu vực có thu nhập thấp hơn, là người da trắng và có bệnh nền.
Số ca nhiễm Omicron tăng theo tuần, từ tuần Giáng sinh, thời điểm kỳ nghỉ làm giảm tiến độ xét nghiệm.
Các phân tích cho thấy số ca tái nhiễm với Omicron nhiều hơn tái nhiễm với Delta.
Trong số những ca nhiễm Omicron, số người tái nhiễm trong vòng 90 ngày trở lên cao gấp 4,45 lần so với tái nhiễm Delta.
Hơn nửa người đã tiêm phòng nhiễm Omicron nhiều hơn Delta.
Trong số 88 người phải nhập viện vì nhiễm Omicron, 95,5% có triệu chứng.
Tương tự, 98,9% bệnh nhân nhiễm Delta nhập viện có triệu chứng.
Bảy bệnh nhân nhiễm Omicron phải điều trị tích cực, gồm 5 người ban đầu là bệnh nhân ngoại trú, một người tử vong, không ai phải thở máy.
Trong khi đó.
Số những người phải nhập viện vì nhiễm Delta, 23 người phải điều trị tích cực, 14 ca tử vong và 11 bệnh nhân phải thở máy.
Nguy cơ cần thở máy hàng ngày ở người nhiễm Delta cao hơn nhiều bệnh nhân nhiễm Omicron.
Thời gian nằm viện của các ca nhiễm Omicron ngắn hơn gần 70% so với các ca nhiễm Delta.
Thời gian nằm viện trung bình đối với ca nhiễm Omicron là 1,5 ngày và 90% bệnh nhân phục hồi trong 3 ngày.
Thời gian nằm viện đối với Delta là gần 5 ngày.
Nhóm nghiên cứu gợi ý áp dụng nhiều chiến lược khác nhau.
Bao gồm đeo khẩu trang, cách ly người nhiễm và tiêm phòng để hạn chế lây lan Omicron trong cộng đồng.
Và giảm tải cho hệ thống chăm sóc y tế.
Dù Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn các biến thể khác, sự gia tăng ca mắc COVID-19 đang khiến các bệnh viện quá tải.
Và khiến cho nhân viên y tế tuyến đầu kiệt sức.
Việc quá nhiều bệnh nhân nhập viện vì Covid-19 có thể dẫn tới chăm sóc y tế không kịp thời.
và gây ra những ca tử vong mà lẽ ra là đã có thể tránh được.